Từ thành công của vụ dưa đầu tiên, Minh Tân và Đăng Ngãi lại tiếp tục đầu tư cho các vụ dưa tiếp theo.
Nhận thấy đây là hướng đi hiệu quả và có tính bền vững.
Tháng 4 vừa qua, đôi bạn thân lại bắt tay vào việc xây dựng thêm nhà màng thứ ba để đầu ra được ổn định, đảm bảo chất lượng và đi tới phát triển hơn nữa diện tích dưa lưới.
Đôi bạn thân Minh Tân và Đăng Ngãi đang làm các thủ tục, tiến hành các bước để xây dựng thương hiệu dưa lưới của mình với tên gọi Dưa lưới Đồng Tâm.
Đây là một cái mô hình khởi nghiệp mới và chúng ta cũng thấy rằng là rất hiệu quả.
Đặc biệt là đối với dưa lưới thì chúng ta thấy rằng là cái thời gian để mà chúng ta trồng và khai thác nó rất là ngắn.
Cho nên là trong một năm thì chúng ta.
Có thể làm được nhiệm vụ và có thể nói rằng tới thời điểm hiện tại thì chúng ta thấy rằng là về thị trường, về giá cả thì rất là có lợi cho người nông dân.
thực hiện kế hoạch của ban chấp hành trung ương đoàn thanh niên cộng sản hồ chí minh về việc tổ chức chương trình thanh niên khởi nghiệp giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
trong thời gian qua đoàn bình phước đã xây dựng kế hoạch triển khai
Trong thời gian qua, Tỉnh đoàn Bình Phước đã xây dựng kế hoạch triển khai phong trào này một cách bài bản, thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp để kịp thời hỗ trợ, động viên và khuyến khích tầng lớp đoàn viên thanh niên trên địa bàn khởi nghiệp như. Nó chỉ bị là bị hột rất là nhiều. Nhưng mà khi cắt xong 2 buổi chiều em phải quét lên. Mình phải chịu 500 đến 600 mét vuông mà em làm tới 900
Tổ chức cuộc thi ý tưởng sáng tạo khởi nghiệp trong sinh viên, xây dựng cơ sở dữ liệu về ý tưởng khởi nghiệp theo ngành nghề, lĩnh vực, đối tượng và nhu cầu cần hỗ trợ.
Tổ chức các buổi tọa đàm, giao lưu giữa các ý tưởng khởi nghiệp với các nhà đầu tư tiềm năng, những doanh nhân thành đạt trong và ngoài tỉnh để trao đổi thông tin, kỹ năng kiến thức, kêu gọi sự phối hợp, sự hỗ trợ cần thiết của các doanh nhân, doanh nghiệp đối với các ý tưởng khởi nghiệp.

tổ chức các buổi tòa đàm giao lưu giữa các ý tưởng khởi nghiệp với các nhà đầu tư tiềm năng doanh nhân thành đạt trong và ngoài tỉnh để trao đổi thông tin kỹ năng kiến thức kỹ năng kiến thức kêu gọi sự phối hợp sự hỗ trợ cần thiết của các doanh nhân thành đạt trong và ngoài tỉnh để trao đổi thông tin kỹ năng kiến thức kỹ năng kiến thức kỹ năng kiến thức